Ngày 29 tháng 10, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vừa gửi điện hỏi thăm chính phủ và nhân dân Việt Nam trong bối cảnh lũ lụt sạt lở đất gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản tại một số tỉnh của miền Trung.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres khẳng định Liên Hợp Quốc sẵn sàng hỗ trợ nhân đạo để giúp Việt Nam khắc phục hậu quả của lũ lụt và sạt lở đất.
Ông Guterres đánh giá cao những nỗ lực của chính phủ Việt Nam nhằm hỗ trợ các gia đình bị ảnh hưởng.
Đồng thời khẳng định Liên Hợp Quốc sẵn sàng cung cấp hỗ trợ nhân đạo để giúp Việt Nam sớm vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Trước đó, lãnh đạo nhiều nước cũng gửi lời thăm hỏi, chia buồn với chính phủ, nhân dân Việt Nam, bày tỏ tin tưởng Việt Nam sẽ sớm khắc phục được khó khăn này.